Hôm nay là 20 tháng 10, ngày lễ tôn vinh những người phụ nữ Việt Nam.
Đây cũng là dịp để chúng ta gửi những lời tri ân đến họ.
Bởi vậy trong ngày này, chị em phụ nữ xứng đáng được đón nhận tình yêu thương.
Và chịu sự chăm sóc của gia đình, người thân.
Thế nhưng trong cuộc sống vẫn có những mảnh đời khó khăn.
Những người phụ nữ neo đơn cô quả.
Và họ đã được tri ân bằng một cách thật đặc biệt.
Bởi những hoạt động của các đoàn thể cộng đồng xã hội.
Đây là buổi gặp gỡ tri ân những mảnh đời neo đơn.
Những nữ nghệ sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Do cộng đồng Renation Team tổ chức.
Được nhận những phần quà dẫu có giá trị không lớn.
Nhưng với họ, giá trị tinh thần thì không thể đo đếm được.
Lần đầu tiên trong đời của cô.
Lần đầu tiên là ngày hôm nay là ngày vui nhất cuộc đời của cô.
Trước tới giờ chưa có ai mời cô đi dự cái bữa ngày hôm nay đó.
Đúng là 20 tháng 10 ngày phụ nữ đó.
Cộng đồng Renation Team được hình thành trên mạng xã hội.
Với nhiều thành phần khác nhau.
Nhưng cùng chung một mục đích là cho đi tình yêu thương.
Và sẻ chia đến những mảnh đời còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Và vào mỗi dịp như ngày 20 tháng 10 như thế này.
Họ lại cùng nhau tụ tập và tổ chức những chương trình thiện nguyện.
Mỗi tháng một lần, chương trình thiện nguyện lại được tổ chức.
Và đã đi qua Hà Giang, miền Trung, Tây Nguyên, miền Tây sông nước.
Lớn nhất cái sự lan tỏa ở đây là đem lại cái giá trị là tình yêu thương.
Và cái đáp đền tiếp nối đó.
Khi nhận được cái giá trị đó thì mọi người muốn chia sẻ.
Để cùng nhận thức ra cái ý thức được.
Cho mỗi người. Dựa trên tâm nguyện là sự cho đi và sự sẻ chia một cách tự nguyện thì quỹ.
Hoạt động của chúng tôi dựa trên cái tự nguyện của từng thành viên, của từng thành viên trong cộng đồng, dựa trên cái sự lan tỏa đó.
Tụi tôi có thể dựa trên sự thành công của từng cá nhân thì của ít lòng nhiều, và với phương châm lá lành đùm lá rách thì chúng tôi tự nguyện để góp quỹ.
Bước ra từ mạng xã hội, nhưng những hoạt động vì cộng đồng.
Đã và đang phát huy hiệu quả trong đời sống thực tế.
Hiện thực hóa mong ước của nhiều tấm lòng ở nhiều vùng miền khác nhau.
Đúng với truyền thống lá lành đùm lá rách của người Việt từ bao đời.